Chính sách bảo vệ thông tin, mẫu hợp đồng, biểu phí, xác định rõ trách nhiệm của các chủ thể tham gia giao dịch.
Các giao diện trên trang trang web hoặc ứng dụng không hiển thị đầy đủ thông tin trên.
Có dấu hiệu là đơn vị kinh doanh không rõ ràng, tiềm ẩn nguy cơ xâm phạm quyền lợi của người tiêu dùng.
Hiện có nhiều mô hình cho vay trực tuyến đang hoạt động tại Việt Nam.
Tuy nhiên thì đến nay vẫn chưa có các quy định pháp luật để phân loại rõ ràng cụ thể các mô hình này.
Rất nhiều hình thức vay tiền online thực chất là hoạt động tín dụng đen kiểu mới.
Điển hình là vay tiền qua các app trên các thiết bị smartphone.
Hình thức này hiện nay nở rộ chỉ trong một thời gian ngắn mà đã vươn vòi bạch tuộc.
Từ thành thị cho đến các vùng quê hẻo lánh, khiến cho nhiều người phải sập bẫy.
Loại hình vay tiền online này đang gây nên những hậu quả khôn lường.
Vay tiền trên app thì dễ, thế nhưng một khi đã dính vào thì vòng luẩn quẩn.
Rút ra khó có thể thực hiện được.
Liên tục khủng bố người vay và những người thân trong gia đình bằng điện thoại.
Bằng tin nhắn dọa dẫm, đó là chiêu trò mà các đối tượng sử dụng để ép con nợ đóng lãi theo cam kết.
Và đã có rất nhiều trường hợp thậm chí phải tự tử vì quá áp lực do số tiền vay lên đến hàng trăm triệu đồng.
Đăng hình lên mạng xã hội, khủng bố người thân, tra tấn tinh thần bằng những cuộc gọi liên tục. Thì nếu mà không biết á, thì nó sẽ điện lại mình và nó đòi là đòi. Lúc đầu thì nó đòi thấy bình tĩnh hơn, rồi càng về sau càng càng gắt hơn, có khi chửi cái mình luôn. Cảm giác kiểu như là thấy thấy rất là kiểu như khủng hoảng vậy. Tự nhiên bạn bè thì nhắn tin.

Biết trả lời sao. Họ điện rất là nhiều lần, kiểu như khiến cho mấy người kia người ta bức bối. Đe dọa người thân của em rồi.
Thường xuyên tổ chức khám chữa bệnh miễn phí cho người dân, qua đó góp phần tô thắm thêm hình ảnh người chiến sĩ công an trong lòng quần chúng nhân dân.
Ngay từ sáng sớm, hàng trăm người dân trên địa bàn các xã Phong Thạnh, Phong Thạnh A và Phong Tân, thị xã Giá Rai.
Đã có mặt tại trung tâm y tế xã Phong Thạnh để làm thủ tục khám chữa bệnh.
Đó là những cụ già, những người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn đang mắc những chứng bệnh về mắt.
Không chỉ được lực lượng công an và đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Mắt Tp Hcm thăm khám mắt và cấp thuốc miễn phí.
Họ còn được hướng dẫn phòng tránh những căn bệnh về mắt, tư vấn đối với từng trường hợp của người dân.
Đồng thời người dân còn được hướng dẫn các thủ tục cần thiết đối với các trường hợp phải phẫu thuật mắt.
Chính sự tận tình đó của lực lượng công an và đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Mắt Tp Hcm.
Mà người dân trên địa bàn rất cảm kích và biết ơn.
Bà con ở hơi xa đó.
Mà xuống đây là khám cho dân mình là cũng dân cũng ủng hộ đó.
Bởi vì người già rồi đó đi xa đi không được.
Xuống đây khám là bà con rất mừng.
Không chỉ thăm khám, chữa bệnh, cấp thuốc miễn phí cho người dân.
Trong chuyến về nguồn lần này, lực lượng công an còn tổ chức tuyên truyền đến người dân.
Thành viên câu lạc bộ cựu chiến binh phòng chống tội phạm xã Phong Thạnh, thị xã Giá Rai.
Những chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Đồng thời phát động phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, phổ biến kiến thức phòng chống tội phạm.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm nổi lên trong thời gian gần đây.
Qua đó nhằm nâng cao ý thức của người dân trong việc chấp hành pháp luật.
Đồng thời, mạnh dạn đấu tranh tố giác các loại tội phạm trên địa bàn. Mấy chú công an tuyên truyền về cái phòng chống tội phạm cái đó là rất hay và thiết thực. Thì về luôn tôi thì thay mặt cho cựu chiến binh, mấy anh em cựu chiến binh. Cái đó.
Để về mình thu thập cái ý kiến của mấy chú công an tỉnh, thị xã rồi về để phát động cái phong trào cho nó đúng theo cái ý nghĩa. Về.
Mà vấn đề mà tổ chức này rất là ý nghĩa, nó mang ý nghĩa lớn đó.
Tại vì có những chú, những bác mà trong ngành mình hoặc là quân nhân mình đó.
Thì họ là không có cái điều kiện đi xa để mà khám sức khỏe về mắt.
Cho nên là đây là một ý nghĩa lớn mà tụi tôi xuống mà làm được cái câu chuyện này.
Là rất là hoan nghênh mà rất là ý nghĩa.
Bằng những việc làm cụ thể, lực lượng công an và các ngành các cấp.
Đã và đang chăm lo tốt hơn cho cuộc sống của người dân.
Không những góp phần tô thắm thêm hình ảnh người chiến sĩ công an trong lòng quần chúng nhân dân.
Mà qua đó còn củng cố, nâng cao chất lượng các tổ chức quần chúng.
Tham gia xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại cơ sở.
Ngày càng vững mạnh, thực sự trở thành cánh tay nối.
Dài của lực lượng công an trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Tai nạn giao thông xảy ra thường để lại những hậu quả rất đau lòng.
Và càng thương tâm hơn khi các vụ tai nạn giao thông.
Lại do người điều khiển phương tiện đã sử dụng rượu bia.
Và trên thực tế.
Các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Do người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Đã xảy ra nhiều và chưa hề có dấu hiệu dừng lại.
Đặc biệt vào thời điểm dịp cuối năm.
Tần suất sử dụng rượu bia có xu hướng tăng cao hơn bình thường.
Đi cùng với đó là nguy cơ tai nạn giao thông luôn thường trực.
Và Nghị định 46 đã quy định về xử lý vi phạm hành chính lĩnh vực giao thông đường bộ.
Quy định rõ cũng như là đang tăng mức xử phạt.
Tuy nhiên, liệu các giải pháp này có tác dụng hay không?
Nếu như ý thức của người dân vẫn coi thường.
Có cần tiếp tục tăng nặng mức phạt?
Thậm chí là cưỡng chế những hành vi gây nguy hiểm cho cộng đồng và xã hội hay không?
Đó là những nội dung chúng tôi sẽ đề cập trong câu chuyện giao thông sáng ngày hôm nay.
Hiện trường vụ tai nạn giao thông thương tâm tại tỉnh Phú Yên ngày 1 tháng 12 vừa qua.
Sau khi uống bia, tài xế bán tải Võ Duy Đô, 32 tuổi.
trú tại xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa, vẫn tiếp tục điều khiển phương tiện.
Và hệ quả đã gây ra tai nạn.
Đặc biệt nghiêm trọng khiến 4 người tử vong và 3 người bị thương nặng.
Lực lượng chức năng đã xác định tài xế đã vi phạm nồng độ cồn.
Và nguy hiểm hơn, tài xế này còn chưa có giấy phép lái xe.
Đây là một cái điều hết sức đáng lên án vì hậu quả nó quá lớn.
Nguyên nhân là do tình trạng vi phạm nồng độ cồn rất là phổ biến.
Ở tất cả các vùng miền từ đô thị cho đến.
Đáng chú ý, trong các đợt kiểm tra chuyên đề, xử lý các vi phạm nồng độ cồn.
Luôn được lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc lồng ghép.
Trong các kế hoạch thường xuyên, kế hoạch cao điểm.
Chỉ tính riêng tháng cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn và ma túy.
Vào tháng 8 năm 2019, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Đã xử lý hơn 14.700 trường hợp vi phạm.
Bên cạnh đó, một số ý kiến cho rằng tất cả lái xe vốn đều được học luật.
Việc biết mình say nhưng vẫn lái xe là cố tình vi phạm.
Một khi đã say, lái xe thì nguy cơ tai nạn giao thông lên đến trên 90%.
Con số trên đã nói lên những nguy hiểm thường trực nếu sau vô lăng.
Là một tài xế đã sử dụng rượu bia. Đây là một cái hồi chuông báo động rất lớn cho việc mà nếu chúng ta không siết chặt cái kỷ cương lại thì biết đâu rằng.
Cái vụ tai nạn mà có tác nhân của rượu bia sẽ bùng nổ.
Và đương nhiên rồi, chưa có một vụ nào tai nạn giao thông.
Mà liên quan đến rượu bia mà không mang tính chất rất nghiêm trọng cả.
Theo một cái báo cáo độc lập mà của Tổ chức Y tế Thế giới.
Khảo sát đối với hàng chục bệnh viện ở khu vực phía Bắc.
Thì cho thấy rằng là cái tỷ lệ mà cái người nhập viện mà có liên quan tới rượu bia.
Là có thể chiếm tới 40%, xấp xỉ 40% vào ngày thường.
Thế và đặc biệt là vào cái dịp lễ Tết.
Thì cái tỷ lệ mà những vụ việc mà nhập viện do tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia.
Có thể chiếm trên 60%.
Theo một số chuyên gia, tại một số nước trên thế giới.
Đã có chế tài xử lý phạt tù với các hành vi vi phạm nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện, thậm chí dù chưa gây ra tai nạn.
Trong khi dự thảo sửa đổi Nghị định 46 cũng đã tăng nặng hơn.
Về hành vi vi phạm.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng để ngăn ngừa tai nạn giao thông.
Do vi phạm nồng độ cồn gây ra.
Cần có các quy định hạn chế sự tiếp cận của người dân với rượu bia.
Bên cạnh đó, cần sử dụng các biện pháp mạnh tay hơn.
Là cưỡng chế xử lý các hành vi vi phạm.

do vi phạm nông độ côn tới ra cần có các quy định hạn chế sự tiếp cận của người dân với rượu bia

Đã đến thời lượng của tiểu mục Có thể bạn quan tâm.
Và rất nhiều nội dung hữu ích đáng lưu tâm trên lĩnh vực y tế.
Sẽ được thông tin tới quý vị và các bạn.
Vâng ạ, mới đây Bộ Y tế đã ban hành thông tư số 31 2019 TT BIT.
Quy định yêu cầu đối với các sản phẩm sữa tươi sử dụng trong chương trình sữa học đường.
Yêu cầu đối với các vi chất dinh dưỡng trong các sản phẩm sữa tươi phục vụ chương trình sữa học đường.
Phải đảm bảo đủ 21 vi chất dinh dưỡng với hàm lượng được quy định cụ thể.
Về yêu cầu quản lý đối với sản phẩm sữa tươi sử dụng trong chương trình sữa học đường.
Thông tư yêu cầu sản phẩm sữa tươi sử dụng trong chương trình sữa học đường.
Phải được cơ sở sản xuất kinh doanh công bố sản phẩm trước khi lưu thông trên thị trường.
Theo quy định tại Nghị định số 15/2018 NDCP ngày 2 tháng 2 năm 2018 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều của luật an toàn thực phẩm.
Và Nghị định số 155/2018 NDCP ngày 12 tháng 11 năm 2018 của Chính phủ.
Về sửa đổi bổ sung một số quy định liên quan đến điều kiện đầu tư kinh doanh.
Thuộc phạm vi quản lý nhà nước của Bộ Y tế.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội vừa thông qua nghị quyết ban hành.
Quy định giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh không thuộc phạm vi thanh toán của quỹ bảo hiểm y tế.
Đối với các cơ sở khám bệnh chữa bệnh của nhà nước thuộc thành phố Hà Nội. Từ ngày 1 tháng 1 năm.
Năm 2020, giá dịch vụ khám chữa bệnh không thuộc phạm vi thanh toán của Quỹ bảo hiểm y tế.
Đối với cơ sở khám bệnh chữa bệnh của nhà nước thuộc thành phố Hà Nội sẽ có sự thay đổi.
Theo đó, giá khám tại bệnh viện hạng đặc biệt và hạng 1 của các cơ sở y tế của thành phố Hà Nội là 38.700.
Đồng, giá này đã bao gồm chi phí trực tiếp và tiền lương. Giá khám tại bệnh viện hạng 2 là 34.500.
Đồng, giá khám tại bệnh viện hạng ba là 30.500 đồng, giá khám tại bệnh viện hạng 4 và.
Trạm y tế xã là 27.500 đồng. Giá hội chẩn để xác định ca bệnh khó chỉ áp dụng đối với trường hợp mời.
Chuyên gia đơn vị khác đến hội chẩn tại cơ sở khám chữa bệnh là 200.000 đồng. Khám cấp giấy chứng thương.
Giám định y khoa không kể xét nghiệm, X quang và khám sức khỏe toàn diện lao động lái xe.
Khám sức khỏe định kỳ không kể xét nghiệm X quang đều là 160.000 đồng. Khám sức khỏe toàn diện cho.
Người đi xuất khẩu lao động, không kể xét nghiệm X quang là 450.000 đồng.
Về mùa lạnh thì huyết áp thường tăng cao hơn.
So với mùa hè và sự duy trì liên tục mức tăng huyết áp sẽ làm tăng 21% các biến chứng về tim mạch.
Vậy vì sao lạnh lại dễ xảy ra biến cố tim mạch? Vậy làm thế nào để phòng ngừa bệnh tim mạch trong
Mùa đông, đặc biệt là đối với người già? Chúng ta hãy cùng lắng nghe tư vấn của chuyên gia y tế ngay sau đây.
Đối với bệnh nhân có bệnh mạch vành, khi trời lạnh, nhu cầu oxy cho cơ tim tăng lên, vì thế cũng.
Có nguy cơ xuất hiện dấu hiệu của các bệnh mạch vành như đau ngực, nhồi máu cơ tim cấp, đặc biệt.
Thời tiết lạnh còn làm tăng số lượng tiểu cầu, tăng hồng cầu và độ nhớt của máu, làm tăng nguy cơ bệnh.
Động mạch vành, tai biến mạch máu não và bệnh mạch máu ngoại vi. Vào cái mùa đông ấy, các cái bệnh nhân đặc.
Biệt là người cao tuổi mà có các cái bệnh lý về tim mạch thì trong trường hợp sinh hoạt mà tắm rửa thì chúng.
Ta cũng rất lưu ý tắm nước ấm, có đèn sưởi, tắm những nơi kín gió để tránh trường hợp mà cơ thể bị nhiễm lạnh đột ngột. Đặc biệt là với.
Những cái bệnh nhân mà có các cái bệnh lý mãn tính thì chúng ta phải thường xuyên uống thuốc, tránh cái việc mà bỏ thuốc, như bệnh nhân về tăng huyết áp, tiểu đường. Trong trường hợp mà huyết áp mà cao hơn những ngày thường cần phải điều chỉnh thì chúng ta nên liên hệ với bác sĩ chuyên.
Theo các bác sĩ, những bệnh nhân bị bệnh tim nên cẩn thận khi ra ngoài trong thời tiết lạnh.
Do khi thời tiết lạnh, nhu cầu cơ thể.
Giữ được nhiệt độ ấm, tim cần phải làm việc nhiều hơn để đưa oxy tới các mô trong cơ thể. Việc này.
Làm cho trái tim đang bị bệnh phải gồng mình làm việc nặng hơn. Ngoài ra, trong thời tiết lạnh.
Việc tập thể dục vào buổi sáng sớm không được khuyến khích, đặc biệt là người cao tuổi.
Theo khuyến cáo thì các cái bệnh lý tim mạch và đặc biệt là những người có tuổi thì mình tập đều đặn hàng ngày.
Mỗi ngày thì thường là khoảng 30 đến 60 phút tập với cường độ đều đặn. Và như tôi lưu ý ở trên là khi.
Mình tập cả cái động tác mình phải hít sâu, thở đều thì nó mới tăng cái lưu lượng sử dụng oxy cho cơ thể được.
Các chuyên gia y tế cũng khuyến cáo đối với trẻ nhỏ mắc các bệnh tim bẩm sinh.
Thời tiết lạnh dễ làm bệnh tim nặng hơn. Ngoài ra còn dễ khiến trẻ mắc các bệnh lý về hô hấp như viêm họng.
Viêm đường hô hấp, viêm phổi. Đối với các trẻ này, cần lưu ý giữ ấm cổ và cơ thể, quàng khăn.
Đeo khẩu trang và hạn chế ra đường trời lạnh, cung cấp đủ dinh dưỡng cho trẻ.
Khi trẻ có dấu hiệu của bệnh, cần được thăm khám và điều trị tại các chuyên khoa về tim mạch.